Đô thị cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam mỗi ngày có hàng ngàn lượt khách đến tham quan.
Trong đó chùa Cầu được coi là biểu tượng của Hội An.
Cũng là điểm tham quan không thể thiếu của bất cứ vị khách nào khi đến với mảnh đất này.
Tuy nhiên, do thời gian bào mòn di tích, cộng thêm áp lực du khách tăng lên mỗi năm.
Đã làm cho chùa cầu ngày càng xuống cấp nghiêm trọng.
Đây thực sự là nỗi lo của chính quyền và người dân địa phương cùng với những người yêu mến địa danh này.
Mời quý vị đến với ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Từng đến Hội An nhiều lần, ông Paul Julian, phó giáo sư sử học Đại học Boston, Hoa Kỳ.
Đã tìm hiểu khá kỹ về đô thị cổ Hội An.
Bản thân ông rất yêu quý di sản này và quan tâm đến sự xuống cấp của chùa Cầu.
Một biểu tượng mang nhiều ý nghĩa về văn hóa đáng trân trọng mấy trăm năm qua.
Chùa cầu đang bị thời gian bào mòn và đang xuống cấp.
Điều này thật sự làm tôi lo lắng.
Vì biểu tượng này nó không chỉ thuộc về đất nước của các bạn mà của cả nhân loại.
Nếu chẳng may có điều gì xảy ra thì sẽ rất tiếc và rất buồn.
Bảo vệ chùa Cầu mang tính cấp thiết và cần phải thực hiện ngay từ bây giờ.
Các nhà khoa học nhận định hệ thống chịu lực chính nói chung đã xuống cấp rất rõ.
Đặc biệt bộ phận chịu lực quan trọng nhất gồm móng, mố, trụ.
Nay đã tới lúc cần phải có giải pháp can thiệp trước khi quá muộn.
Hiện nay mỗi ngày chùa Cầu đón tiếp bình quân 4.000 lượt người tham quan.
Vào lúc cao điểm, người lên chùa Cầu tham quan chụp hình lưu niệm đông hơn.
Khiến công trình chịu tải trọng lớn.
Do vậy, chính quyền Hội An phải tiến hành kiểm soát số lượng du khách qua lại.
Nhằm hạn chế áp lực lên chùa Cầu.
Chúng tôi hy vọng là với cái dịp kỷ niệm 20 năm cái đô thị cổ Hội An và Mỹ Sơn.
Được công nhận di sản văn hóa thế giới sắp tới này.
Có rất nhiều hội thảo, trong đó có hội thảo về vấn đề tiếp tục đưa ra vấn đề trùng tu chùa Cầu.
Với sự tham gia của các nhà khoa học.
Rồi các nhà nghiên cứu, đặc biệt là đến giờ phút này chúng ta có thể với cái nhìn nhận.
Chúng ta có thể đi đến một cái sự đồng thuận cao.
Kể cả từ phía nhà khoa học, người dân Hội An và nhà quản lý.
Thì chúng ta có thể là thống nhất được cái giải pháp để chúng ta thực hiện.
Trong thời gian qua, di tích chùa Cầu Hội An đã nhiều lần trùng tu.
Và triển khai chống đỡ, gia cố để hạn chế xuống cấp.
Tuy nhiên, trước sự bào mòn của thời gian, tác động của thời tiết.
Và nhất là áp lực của lượng du khách tham quan ngày càng gia tăng.
Đã làm chùa Cầu đang tiếp tục xuống cấp nghiêm trọng.
Nên cần sớm một giải pháp tổng thể, bài bản và khoa học hơn.
trong việc trùng tu di tích quý giá này.